của giáo sư như thế nào
Ý kiến của giáo sư như thế nào? Trước hết thì phải nói là thế nào là giáo sư.
Và phó giáo sư. Đấy, thì đối với.
Quan niệm của cá nhân tôi.
Thì tôi cho rằng là giáo sư và phó giáo sư.
Đấy là những nhà khoa học.
Nhưng đồng thời.
Là phải tham gia vào công tác.
Đào tạo đại học và sau đại học.
Và như thế.
Thì như vậy là nếu chỉ là một nhà khoa học.
Giỏi thôi. Đấy, thì như vậy anh có thể.
Là một nhà nghiên cứu viên xuất sắc.
Nhưng mà chưa thể đáp ứng những tiêu chí để trở thành một người thầy.
Với đúng nghĩa tức là giáo sư và phó giáo sư.
Và ngược lại, nếu như anh chỉ là.
Người thầy chỉ có đi dạy thôi, chỉ mài kiến thức ra thôi.
Mà không chịu update kiến thức.
Không chịu nghiên cứu để mà đáp ứng.
Với tiêu chuẩn mặt bằng thế giới thì cái điều đó.
Hiện nay như chúng ta thấy là dư luận đương phê phán.
Chính vì thế cho nên tôi cho rằng.
Những cái tiêu chí mà được.
Quy định như vậy là đã tính đến.
Một cách toàn diện đấy và cộng thêm với cả.
Uy tín của một nhà khoa học đối với.
Cộng đồng nghề nghiệp nữa, cho nên phải thông qua bỏ phiếu.
Và trong thời gian.
Vừa qua thì thực tế hội đồng chức danh.
Giáo sư của nhà nước chúng ta cũng đã.
Có một số cái tiêu chuẩn để giảm bớt.
Cứng nhắc. Ví dụ đã có trường hợp phong đặc cách.
Như là giáo sư Ngô Bảo Châu.
Rồi giáo sư Phùng Hồ Hải của Viện Toán học.
Và đồng thời cũng đã có một số cái tiêu chí.
Ví dụ như là về mặt thâm niên.
Nếu như có thành tích nghiên cứu xuất sắc.
Thì có thể giảm bớt được thâm niên.
Nhưng tuy nhiên thì theo tôi những cái quy định này.
Chúng ta cũng có thể nghiên cứu để có thể tiếp tục.
Làm cho một cách hài hòa hơn.
Ví dụ như là thành tích nghiên cứu khoa học.
Thì chúng ta có thể quy đổi.
Làm sao trong cùng một tiêu chí.
Ví dụ đấy như là nếu như không có.
Chưa có đề tài thì chúng ta có thể thay thế.
Đấy là bằng cái công bố quốc tế.
Hoặc là ví dụ như là một nhà khoa học.
Có công bố quốc tế có thể không quá nhiều.
Thế nhưng mà rất có chất lượng và có uy tín.
Trong cộng đồng khoa học quốc tế.
Được mời tham gia những cái ban biên tập của cái tạp chí uy tín.
Tham gia báo cáo mời tại những hội nghị.
Khoa học quốc tế có uy tín.
Thì như vậy chứng tỏ nhà khoa học đó rất có uy tín.
Đối với cộng đồng khoa học của quốc tế.
Thế như vậy chúng ta có thể thay những cái tiêu chí đó xem xét.
Để thay thế trong cái tiêu chí về mặt khoa học.
Và tương tự như vậy những tiêu chí khác.
Nhân tiện đây thì tôi cũng xin hỏi ông.
Là với dự thảo mới lần này.
Thì theo ông đã hợp lý chưa?
Và nếu so với thông lệ của quốc tế.
Thì nó còn có điểm gì mà chưa tương đồng hay không?
Mỗi một nước thì có một cái đặc thù khác nhau.
Ví dụ như là.
Ở cái nước ví dụ như là.
Mỹ này, Úc này, Canada.
Thì người ta rất coi trọng.
Cái kết quả nghiên cứu.

Bởi vì là cái kết quả đào tạo.
Cũng như là kết quả viết sách.
Hoặc là tham gia người ta xem là đương nhiên rồi.
Thế nhưng mà tuy nhiên với một số nước khác.
Thì người ta lại rất coi trọng.
Ví dụ như Nhật Bản là một nước rất phát triển.
Thế nhưng mặc dù một tiến sĩ trẻ có công bố rất là xuất sắc.
Thì người ta cũng chỉ là hướng dẫn phụ.
Và người ta đòi hỏi.
Tức là phải từ phó giáo sư trở lên.
Thì mới hướng dẫn chính nghiên cứu sinh.
Nó không thành một quy bản cứng nhắc.
Nhưng hầu như đấy là một cái luật bất thành văn.
Mà trên thực tế thì tôi gặp là như thế.
Ở trên các nước như vậy.
Thế thành thử cho nên nếu chúng ta nói so với quốc tế ở đây.
Thì rất là khó, bởi vì là quốc tế mỗi một nước có đặc thù riêng.
Và chính vì thế cho nên là Việt Nam.
chúng ta xây dựng một cái tiêu chuẩn của việt nam
Đấy là cần thiết và phù hợp.
Đấy là cái khẳng định thứ nhất.
Nhưng tuy nhiên thứ hai thì cái ý kiến của tôi.
Thì tôi cho rằng là trong những thời gian vừa qua.
Thì dư luận yêu cầu đòi hỏi.
Đội ngũ giáo sư và phó giáo sư.
Phải có công bố quốc tế.
Thì tôi cho rằng đây là yếu tố nội hàm rất là quan trọng.
Là điều kiện tiên quyết.
Bởi vì đấy, hiện nay nếu như trước kia.
Thì chúng ta có thể là chưa đề cập đến.
Bởi vì do nhiều lý do và hoàn cảnh khác nhau.
Và cũng phải nói thực là với cái cương vị là giảng dạy.
Cũng như là công tác ở Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thì tôi đã gặp và đã đọc rất nhiều những cái tác phẩm.
Của các nhà khoa học trong lĩnh vực xã hội nhân văn.
Và không phải công bố quốc tế đâu.
Nhưng có gì giá trị rất tốt.
Ví dụ như là Văn hóa Việt Nam tìm tòi và suy ngẫm.
Của giáo sư Trần Quốc Vượng.
Ví dụ với cuốn sách về làng Việt Nam.
Của giáo sư Phan Đại Doãn.
Và những vân vân, những cái công trình khác tôi thấy rất là giá trị.
Và thậm chí tức là thế giới người ta còn phải trích dẫn đến.
Tuy nhiên vì trong cái bối cảnh hiện nay.
Bởi vì chúng ta chưa có đội ngũ đông và mạnh.
Để có thể đủ đánh giá trong một lĩnh vực nào đó.
Và cái thứ hai nữa là trong nước có thể thiếu khách quan.
Cho nên cái việc yêu cầu về cái công bố quốc tế.
Đối với một nhà khoa học.
Nó gần như là một yếu tố khách quan.
Đấy, và yếu tố cần thiết.
Thì tôi rất là ủng hộ cái xu thế này.
Tuy nhiên là nếu chúng ta lại thần thánh hóa.
Cái tiêu chí này thế thì nó lại không phù hợp hoàn toàn.
Đối với thực tế của Việt Nam.
Cũng như với nội hàm và định nghĩa.
Giáo sư mà như tôi hiểu.
Tức là không chỉ là nhà khoa học.
Mà còn phải là người khoa học.
Nhưng phải đem cái kiến thức, đem cái kinh nghiệm.
Đem cái tài năng của mình.
Được đóng góp, được cống hiến và được khẳng định.
Trong quá trình giảng dạy đào tạo nghiên cứu sinh.
Cũng như là giảng dạy đào tạo đại học và sau đại học nữa.
Thì tôi cho rằng là với cái tiêu chí như vậy.
Thì mới đủ cấu thành.
Một cái nội hàm là giáo sư, phó sư.
Như là ít nhất là chúng tôi.
Những đội ngũ trong cán bộ giảng dạy.
Ở các cơ sở giáo dục đào tạo mong đợi.
Nếu như cần yêu cầu hoàn thiện thêm.
Cho quy định này thì ông sẽ có những đề xuất gì?
Nếu như đề xuất của tôi.
Thì cá nhân tôi.
Thì tôi rất là mong muốn.
Là bên cạnh những cái tiêu chí như vậy.
Như tôi đã nói thì cái tiêu chí về công bố quốc tế.
Là điều kiện cần chứ không phải là điều kiện đủ.
Nhưng tuy nhiên cái điều kiện cần này.
Thì theo tôi là cần.
Phải nâng cao hơn nữa.
Có như vậy thì chúng ta mới.
Đáp ứng được yêu cầu hội nhập.
Và cái chuẩn mực quốc tế.
Bởi vì nếu như chúng ta cứ thấp và chúng ta cứ biện hộ.
Là đúng là đất nước chúng ta.
Thu nhập thấp rồi GDP thấp.
Mà chúng ta trùng trình không đổi mới.
Thì như vậy là chúng ta rất khó.
Đáp ứng được ở cái chỗ tức là.
Cái đội ngũ chất lượng của chúng ta so với thế giới.
Rất khó để có thể xếp hạng.
Và cái việc mà cái dư luận.
Của xã hội cũng như đòi hỏi của xã hội.
Phải nâng cao chất lượng đội ngũ giáo sư, phó giáo sư.
Tôi cho là rất cần thiết và tôi ủng hộ cái việc đó.
Nhưng tuy nhiên tôi muốn nhấn mạnh.
Đây là ủng hộ, nhưng mà ủng hộ theo nghĩa là.
Một khía cạnh là chúng ta phải xem xét không quá tải.
Mà cũng không quá hữu mà chúng ta nên.
Có chia ra thành một cái tỷ trọng nhất định.
Ví dụ như là công bố quốc tế.
Chiếm 40%. Đấy, như vậy là ông có xuất sắc.
Nhưng mà chỉ 4% thôi. Thế còn lại.
Phải tính đến, tức là viết sách.
Rồi đóng góp cho sự nghiệp giáo dục đào tạo như thế nào.
Còn những trường hợp xuất sắc.
Thì sẽ có hội đồng ngành và hội đồng chức trách nhà nước.
Cân nhắc thêm. Thì đấy là cái ý kiến thứ nhất.
Là về nâng cao chất lượng.
Cái ý kiến thứ hai nữa là trên thực tế.
Nếu chúng ta lấy cái tiêu chuẩn quốc tế của giáo sư.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Một giáo sư không chỉ là đóng góp đối với.
Nghiên cứu khoa học đối với sự nghiệp.
Giáo dục đào tạo mà còn.
Đấy là uy tín đối với ngành và uy tín.
Đối với đồng nghiệp. Thế chính vì thế cho nên.
Bỏ phiếu là cái việc như vậy.
Một giáo sư có thể rất giỏi về nghiên cứu.
Nhưng mà tính khí cũng hơi khác thường.
Có thể lúc nào cũng cho mình là rất giỏi.
Và mình cũng có thể là.
Chưa nhìn nhận hết được những cái kết quả.
Đồng nghiệp khác.
Thì như vậy liệu có thể nhận được tín nhiệm?
Để trở thành một cái lá cờ trong cái lĩnh vực ấy không?
Ý kiến thứ ba nữa là tôi cho rằng là.
Đối với các nước khác, một số nước.
Thì thậm chí là người ta còn xem xét.
Đóng góp của giáo sư đối với nhà trường.
Và xã hội thông qua các cái đề tài.
Dự án mà các giáo sư mang lại.
Và thậm chí là giáo sư chỉ có thể.
Đào tạo được nghiên cứu sinh nếu như giáo sư.
Có cái đề tài dự án. Ví dụ tôi đã đến Anh.
Một giáo sư có thể là công bố rất giỏi.
Nhưng nếu không xin được đề tài thì không thể đào tạo.
Nghiên cứu sinh và cũng không thể trở thành giáo sư.
Của nhà trường. Thì đấy là một cái tiếp cận như vậy.
Nhưng tôi cho rằng là với cái sự phát triển.
Nền kinh tế xã hội của Việt Nam thì cái việc.
Nâng cao chuẩn giáo sư theo cái phát triển.
Kinh tế xã hội của đất nước là cần thiết.
Thế và điểm cuối cùng thì tôi cho rằng là cái việc.
Phải trao quyền tự chủ hơn nữa cho giáo sư.
Giáo sư là những nhà khoa học đầu ngành.
Còn đấy là những tướng lĩnh trên mặt trận khoa học công nghệ.
Đấy là những người làm của cải vật chất trực tiếp.
Ở các trường đại học.
Và chúng ta phải trao quyền tự chủ hơn nữa cho các giáo sư.
Tạo điều kiện cũng như là cái môi trường.
Làm việc cho các giáo sư tốt hơn nữa.
Ít nhất là chỗ làm việc, điều kiện cơ sở vật chất phòng thí nghiệm.
Xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của giáo sư.
Và một lần nữa cũng cảm ơn giáo sư đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn chị và Đài Truyền hình Nhân dân. Vâng.
Là những đóng góp và cống hiến của các ứng viên.
Phó giáo sư, giáo sư đối với nền khoa học.
Và sự nghiệp giáo dục đại học của nước nhà.
Các quy định chức danh phải đổi mới.
Nhanh và mạnh mẽ hơn nữa.
Tiếp cận với trình độ và các chuẩn mực của thế giới.
Và đồng thời cũng cần có những đãi ngộ.
Thỏa đáng hơn nữa đối với đội ngũ.
Tri thức tinh hoa của đất nước.
Có như vậy thì mới tạo được động lực.
Để hình thành một thế hệ mới.
Các nhà khoa học Việt Nam có thể sánh ngang với quốc tế.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm Điểm.
Cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.